Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lật thuyền làm 4 người mất tích trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh cho biết vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Theo ghi nhận, đến khoảng 18 h ngày 25 tháng 4, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai nạn nhân là chị Nguyễn Thị Mơ.
Chú tại xã Liên Vị và bà Dương Thị Cường, chú tại xã Cẩm La.
Hai nạn nhân là chị em ruột chưa được tìm thấy là chị Nguyễn Thị Hương và chị Nguyễn Thị Nghĩa.
Cùng chú tại xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên.
Hiện lực lượng vẫn đang tiếp tục chia ca chia tổ để tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 25 tháng 4, trên luồng sông Tranh xảy ra vụ tai nạn làm đắm thuyền nan.
Trên phương tiện có 6 người, trong đó có chủ thuyền và một người nữa bơi được vào bờ thoát nạn, 4 người khác bị mất tích.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa mở phiên tòa xét xử.
Vụ hai vợ chồng Trương Đình Nhạt và Nguyễn Thị Thủy, trú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 2 năm 2023, người giao hàng là Lâm Anh Đạt, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nhà của Nhạt để giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên trị giá 230.000 đồng.
Tuy nhiên Nhạt không nhận hàng nên anh Đạt đề nghị trả phí vận chuyển là 30.000 đồng.
Lời qua tiếng lại, Nhạt đã đấm liên tục và dùng bình hoa đập vào đầu anh Đạt.
Lúc này thì vợ của Nhạt là Nguyễn Thị Thủy không những không can ngăn mà còn dùng tuyếp sắt, ghế inox đánh anh Đạt.
Qua giám định thương tật, anh Đạt bị gãy hai tay, tổn hại sức khỏe 24.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Đình Nhạt 9 năm tù giam, Nguyễn Thị Thủy 3 năm tù giam.
Tại Quảng Nam, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo liên quan đến đường dây tín dụng.
Qua các ứng dụng trên mạng xã hội với quy mô 20.000 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến nay, Lu Huang, Li Xiaowu và Hu Hianchao và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác.
Đã đến Việt Nam để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng thông qua các ứng dụng hoặc qua website do các đối tượng này tạo ra.
Thông qua Nguyễn Tránh Thiên, các đối tượng này đã trực tiếp thuê nhiều người Việt Nam.
Đứng tên thành lập các pháp nhân thương mại ảo, công ty ma, tuyển dụng nhân sự tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền.
mục đích rửa tiền qua bắt động sản

Qua 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên án bị cáo Lưu Hoang 21 tháng tù.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, 11 năm tù về tội rửa tiền.
Bị cáo Hu Yan Chao bị tuyên phạt 15 tháng tù tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và 10 năm tù tội rửa tiền.
Bị cáo Li Xiaoyu lĩnh án 18 tháng tù cho tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 9 tháng tù treo cho đến 18 tháng tù giam.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo là Lê Văn Sinh Nhật.
Trú tại phường Hiện Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà và Nguyễn Quang Nam.
Trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, cùng với tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, do chồng có quan hệ tình cảm với người khác.
Nên một người phụ nữ trú tại phường Nại Hiên Đông đã liên hệ với Nhật.
Để đập phá ô tô của tình địch nhằm dằn mặt với giá là 20 triệu đồng.
Nhật và Nam đã dùng búa để đập phá xe, đồng thời xịt sơn lên xe ô tô.
Gây thiệt hại 60 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Văn Sinh Nhật 4 năm 6 tháng tù.
Và Nguyễn Quang Nam 4 năm tù cùng với tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Bản tin nhanh sáng nay đến đây là hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.